Liên quan đến vụ hỗn chiến từ tiệm game đến bệnh viện khiến một người chết và bốn người bị thương.
Vào chiều ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Đỗ Hữu Quốc Huy, 33 tuổi.
Ngụ quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh và 12 đồng phạm về tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Nhóm của Huy đã gây nên vụ truy sát kinh hoàng từ tiệm game tới bệnh viện Hoàn Mỹ khiến nhiều người thương vong.
Cách đây gần 5 năm. Sau 2 ngày xét xử, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Đỗ Hữu Quốc Huy.
Còn gọi là Cu Tý, 33 tuổi, ngụ quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh, 17 năm tù, Bạch Nam Thịnh, 29 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận.
4 năm tù cùng với tội giết người. 10 bị cáo khác liên quan tới vụ án cũng phải lãnh 1 năm 6 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo tới 15 năm tù về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Võ Phi Bảo, 45 tuổi, trú thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trưa ngày 3 tháng 7, tại quán cà phê ở xã Mỏ Công, công an huyện Tân Biên phát hiện Bảo thu tiền lãi của người vay nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu điều tra, đối tượng Bảo khai nhận hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 10 năm 2020 cho đến nay với lãi suất giao động.
Từ 100% đến 400% một năm, thu lợi bất chính gần 300 triệu đồng.
Khi người vay không trả nợ, Bảo hăm dọa bắt cóc con cái người vay để thu lại tiền.
Được biết đối tượng Bảo có hai tiền án về tội cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Như Ý.
Chú xã Mỹ Phong và Trần Văn Chí ở thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó bất ngờ kiểm tra hành chính nhà ở của Nguyễn Mạnh Hùng.
Tại xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hùng.
Nguyễn Như Ý và Trần Văn Trí đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một số chất bột màu trắng cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tại phiên họp bất thường được tổ chức vào sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí giảm thuế bảo vệ môi trường với mức sàn trong biểu khung thuế suất như đề nghị của chính phủ.
Cụ thể là xăng trừ ethanol giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Dầu hỏa giữ mức thuế 300 đồng một lít.
Nghị quyết sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 11 tháng 7 để kịp cho kỳ điều hành giá xăng dầu tiếp theo.
Thời hạn áp dụng nghị quyết đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Chiều nay tại 2.243 điểm thi trên cả nước, hơn 1 triệu thí sinh đã tập trung để làm thủ tục dự thi và nghe phổ biến quy chế thi.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 2 ngày là mùng 7 và mùng 8 tháng 7 với 5 bài thi.
Mỗi thí sinh sẽ.
Dự thi 4 bài gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và chọn một trong hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Ngoài bài thi ngữ văn theo hình thức tự luận, các bài thi còn lại đều thi theo hình thức trắc nghiệm.
Trong ngày làm thủ tục dự thi, thí sinh kiểm tra lại thông tin cá nhân để điều chỉnh sai sót, được lưu ý những việc được và không được làm.
Đặc biệt, thí sinh được hướng dẫn khu vực để đồ dùng tư trang cách phòng thi 25 m để phòng chống việc gian lận bằng thiết bị tinh vi.
Cho đến lúc này.
Thì thời điểm diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông chỉ còn tính bằng giờ.
Rất nhiều người đang hướng về kỳ thi này với mong muốn an toàn, nghiêm túc, đảm bảo công bằng.
Thế nhưng trước ngày thi thì vẫn có những sai phạm liên quan đến mua bán những thiết bị công nghệ cao trong gian lận thi cử được phát hiện.
Để kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đảm bảo tính công bằng cho các thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với lực lượng công an tăng cường thanh tra, kiểm tra các điểm thi trên cả nước.
Bên cạnh đó, tiếp tục điều tra, xử lý các vụ mua bán các thiết bị gian lận thi cử.
Một chiếc điện thoại Nokia kết nối với một đoạn dây đồng có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ dạng hạt.
Chỉ cần một số thiết bị như thế này, các đối tượng đã có thể thực hiện hành vi gian lận thi cử.
Năm bộ thiết bị như trên đã bị công an thành phố Hải Phòng thu giữ vào ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Ban chỉ đạo thi của thành phố khuyến cáo các bậc phụ huynh học sinh nhắc nhở con em.
Tuyệt đối không được mang các thiết bị công nghệ cao vào trong khu vực thi.
Dù là mang vào là có sử dụng hay không sử dụng nhưng cũng vi phạm quy chế và sẽ bị xử lý theo quy định.
Để tăng cường đảm bảo an ninh cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Bộ Công an cũng đã tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Nhất là đối với các hội nhóm, các diễn đàn mạng xã hội có hoạt động phức tạp.
Có liên quan đến việc chia sẻ tài liệu học tập, đề thi thử, đề thi tốt nghiệp các năm.
Để kịp thời phát hiện xử lý các vấn đề, các tình hình liên quan ảnh hưởng đến kỳ thi.
Tăng cường điều tra, xử lý việc mua bán thiết bị công nghệ cao để gian lận thi cử.
Thì công an đã chỉ đạo đến công an cấp địa phương, tức là đến cấp phường xã, cấp huyện, quận.
Để thực hiện các biện pháp bao gồm thứ nhất là biện pháp về rà soát.
Kiểm tra về cam kết của các người dân xung quanh.
Về hướng dẫn các thí sinh, người nhà thí sinh, rồi hướng dẫn các giám thị thầy cô giáo.
Trong tất cả khâu về thi để mà thứ nhất là không có hành vi vi phạm.
Pháp luật, vi phạm kỷ luật và vi phạm cái quy chế thi.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi, Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Đã yêu cầu các điểm.
Thi phải lắp hệ thống camera ở các vị trí quan trọng.
Phải có tường rào, phòng thi cách xa nhà dân, đồng thời tăng cường thanh kiểm tra trước kỳ thi. Và hiện nay thì qua báo cáo chung của các đoàn kiểm tra thì có thể nói là thực hiện chỉ thị 06, các tỉnh thành phố đã đều ban hành các ban chỉ đạo thi.
Các ban chỉ đạo thi của các địa phương và đã xây dựng kế hoạch để triển khai thực hiện theo đúng những nội dung chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Và có thể nói là đến giờ phút này thì tinh thần của các tỉnh, thành phố đều đã sẵn sàng trong kỳ thi thực sự là an toàn, nghiêm túc và thực hiện theo đúng quy chế. Bộ Công an khuyến cáo việc sử dụng các thiết bị công nghệ cao để gian lận trong thi cử là vi phạm quy chế thi.
Những trường hợp này khi bị phát hiện trong phòng thi, dù có sử dụng hay không đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Đây là điều mà các thí sinh cần chú ý bởi chỉ một sai lầm nhỏ có thể dẫn đến lãng phí công sức học tập trong 12 năm.
Tại phiên họp bất thường được tổ chức vào sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng, dầu, mỡ nhờn, nhiên liệu bay để góp phần giảm giá các mặt hàng vừa mang tính chiến lược, vừa mang tính thiết yếu này.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết với tỷ lệ tán thành đạt 100%.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí giảm thuế bảo vệ môi trường về mức sàn trong biểu khung thuế suất như đề nghị của chính phủ.
Cụ thể, xăng trừ ethanol giảm từ 2.000 đồng.
Lít xuống mức sàn 1.000 đồng.
Lít, nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng.
lít xuống mức sàn 1 đồng.
Lít, dầu diesel giảm từ 1.000 đồng.
lít xuống mức sàn 500 đồng.
Lít, dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một.
Lít xuống mức sàn 300 đồng.
lít. Dầu hỏa giữ mức thuế 300 đồng.
Một lít. Phát biểu tại phiên họp.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, đây là mức giảm kịch khung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thẩm quyền quyết định.
Theo sự ủy quyền của Quốc hội.
Cùng với mức giảm kịch khung biểu thuế thuộc thẩm quyền quyết định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ yêu cầu chính phủ khẩn trương nghiên cứu các vấn đề liên quan đến thuế giá trị gia tăng.
Thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng xăng dầu để báo cáo Quốc hội xem xét có biện pháp phù hợp.
Các đơn vị trong Công an Nhân dân tiếp tục phát huy vai trò tiên phong trong thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và bảo đảm dữ liệu gốc đúng, đủ, sạch, sống.
Khẩn trương hoàn thiện việc cấp căn cước công dân cho công dân.
Đồng thời gấp rút hoàn thiện những nhiệm vụ trọng tâm, phần việc trong đề án 06.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo đề án 06 Bộ Công an.
Tại phiên họp Ban chỉ đạo triển khai đề án 06 trong Công an Nhân dân được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 Chính phủ, Phó trưởng Ban chỉ đạo đề án 06 Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo các đơn vị là thành viên trong ban chỉ đạo đề án.
Thực hiện kế hoạch triển khai đề án 06 trong toàn lực lượng công an nhân dân trong 6 tháng đầu năm.
Đã có 25 trên 90 nhiệm vụ đã hoàn thành, rà soát, ban hành 227 quy trình điện tử.
Giải quyết thủ tục hành chính ở mức độ 3, mức độ bốn.
Trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt tỷ lệ 100%, cung cấp 189 dịch vụ công.
Tăng 143 dịch vụ công so với thời điểm đầu năm 2022, trong đó có 44 dịch vụ công mức độ 3.
145 dịch vụ công mức độ 4.
Theo đề án 06, đến nay Bộ Công an hoàn thành tích hợp 9 trên 11 dịch vụ công thiết yếu.
Mở rộng thực hiện 189 trên 224 nhóm dịch vụ công khác của Công an Nhân dân.
Trong đó mở rộng phân cấp tới cấp xã.
Tích hợp dịch vụ công trực tuyến của các đơn vị địa phương lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Như đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến, cấp hộ chiếu phổ thông online.
Đăng ký cấp biển số xe mô tô tại cấp xã được nhân dân ủng hộ, đánh giá cao.
Triển khai mô hình thí điểm dịch vụ công trực tuyến tại các nhà văn hóa của tổ dân phố.
Đồng thời đã triển khai kết nối chính thức đối với 11 bộ ngành, 14 địa phương.
Khai thác ứng dụng tiện ích từ thẻ căn cước công dân gắn chip trong các hoạt động ngân hàng.
Xác thực danh tính, sử dụng thay thế bảo hiểm y tế.
Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương kết quả, phát huy vai trò gương mẫu đi đầu của các đơn vị.
Trong việc thực hiện đề án 06, nhấn mạnh rất nhiều công việc cần phải triển khai trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị phải nỗ lực cao độ, quyết liệt đồng bộ thực hiện các giải pháp.
Trong đó đẩy mạnh tuyên truyền các cơ quan chức năng, người dân nắm, hiểu, khắc phục những tâm lý chưa thông.
Về kết nối dữ liệu trong lĩnh vực quản lý, quản trị xã hội. Những cái công tác cơ bản, đấy, những cái để làm cơ sở dữ liệu, làm nền tảng này, chúng ta phải hoàn thiện sớm. Đấy, phải đầy đủ, phải đúng đủ, sạch sống. Đấy, muốn sống được về dữ liệu là phải như thế. Thì để làm cái cơ sở để kết nối với các nơi rồi, để nhân dân người ta thấy được phục vụ nó có thuận lợi, nó có tiện ích để người ta tham gia.
Nội bộ chúng ta cũng phải phát triển với các cơ sở dữ liệu của ngành công an và phải phát triển để hình thành các cơ sở dữ liệu lớn của quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị phải tiếp tục hoàn thiện hành lang cơ sở pháp lý.
Tăng cường hơn nữa biện pháp kiểm tra, rà soát thường xuyên nhằm bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn hệ thống dữ liệu.
Nhất là trong quá trình kết nối liên thông, chặt chẽ với các bộ, ngành.

Đảm bảo yếu tố bí mật đường truyền, đảm bảo các điều kiện về nguồn nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị trong triển khai thực hiện đề án.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng cũng yêu cầu Ban chỉ đạo đề án 06 Bộ Công an hoàn thiện nội dung, đánh giá tình hình.
Chỉ rõ những tồn tại hạn chế và đề xuất giải pháp trong báo cáo để chuẩn bị cho hội nghị sơ kết đề án 06 của Chính phủ.
Dự kiến được tổ chức trong tháng 7 tới đây là mục tiêu hoàn thành thắng lợi đề án quan trọng này.
Công tác tuyển sinh của Bộ Công an năm 2022 có nhiều đổi mới, thu hút sự quan tâm lớn của thí sinh và dư luận.
Vì vậy, tinh thần chung phải tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh đại học chính quy Công an Nhân dân năm.
2022 nghiêm túc, chất lượng, hiệu quả và bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022, nhấn mạnh tại phiên họp lần thứ 3 Ban chỉ đạo được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Liên quan đến công tác tổ chức kỳ thi, đến thời điểm này, điều kiện hoạt động đang được các đơn vị gấp rút triển khai.
Trong đó đã tổ chức tập huấn cho cán bộ tuyển sinh các đơn vị, các trường công an nhân dân.
Bố trí thiết bị kiểm tra an ninh an toàn, xây dựng phương án, huy động lực lượng bảo vệ các địa điểm trong quá trình tổ chức và diễn ra kỳ thi.
Tổ chức phối hợp với các đơn vị trong và ngoài ngành.
Chuẩn bị giai đoạn làm đề thi chính thức, các trường Công an Nhân dân tiến hành chuẩn bị các điều kiện đảm bảo tổ chức kỳ thi.
Kết luận phiên họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các đơn vị phải tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, quyết tâm giải quyết khó khăn, vướng mắc.
Chủ động tăng cường triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện, xây dựng các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn trong quá trình quản lý ngân hàng câu hỏi.
Vận chuyển đề thi, tổ chức thi và chấm thi theo quy định, nắm chắc diễn biến, kịp thời phát hiện đấu tranh, xử lý các nguy cơ gây mất an ninh an toàn và xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực liên quan đến kỳ thi.
Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị chủ động tăng cường công tác kiểm tra giám sát, thực hiện hiệu quả quy chế tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an.
Các trường Công an Nhân dân chủ động rà soát cơ sở vật chất, điều kiện đảm bảo tổ chức kỳ thi tại cơ sở nhà trường.
Tổ chức tập huấn, quán triệt cho cán bộ, giáo viên tham gia kỳ thi nắm vững quy định có liên quan, xử lý tốt các tình huống phát sinh, đột xuất.
Thời gian tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh Đại học Công an Nhân dân chính quy tuyển mới sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 7 năm.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Cơ quan An ninh mạng lưới thông tin Ethiopia do ngài Solomon Soka, Phó Tổng cục trưởng làm trưởng đoàn sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh đây là lần đầu tiên đoàn đại biểu của một cơ quan thực thi pháp luật Ethiopia sang thăm Việt Nam, đánh dấu bước khởi đầu cho sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng tiếp tục chia sẻ với phía Ethiopia về kinh nghiệm xây dựng và vận hành hệ thống đăng ký, quản lý dân cư và cấp thẻ định danh điện tử cá nhân, cũng như hệ thống cấp hộ chiếu điện tử.
Bộ Công an Việt Nam cũng sẵn sàng cử chuyên gia có kinh nghiệm hỗ trợ Ethiopia mở các khóa đào tạo ngắn hạn, nâng cao trình độ về an ninh mạng, an ninh thông tin.

tuy nhiên bộ công an việt nam cũng sẵn sàng tiếp tục chia sẻ với phía ethiopia về kinh nghiệm xây dựng và vận hành hệ thống đăng ký quản lý dân cư và cấp thẻ định danh điện tử